Tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức khai mạc tuần lễ văn hóa du lịch Lý Sơn lần thứ hai năm 2019 với chủ đề Lý Sơn, tinh hoa di sản.
Chương trình đã thu hút sự tham gia của đông đảo người dân và du khách thập phương.
Tuần lễ văn hóa du lịch biển đảo Lý Sơn là hoạt động có ý nghĩa nhằm tuyên truyền về tầm quan trọng của biển, đảo đối với sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tăng cường công tác bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của cư dân Lý Sơn.
Tuần lễ cũng góp phần quảng bá hình ảnh quê hương, con người đất đảo Lý Sơn, từ đó khai thác hiệu quả các thế mạnh, thu hút đầu tư, phát triển kinh tế xã hội, văn hóa, du lịch.
Tạo điểm nhấn trong xây dựng sản phẩm, thu hút ngày càng nhiều khách du lịch trong nước và quốc tế đến với Lý Sơn.
Tại đêm khai mạc, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Ngãi đã trao bằng xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh cho di tích khảo cổ Xóm Ốc và di tích khảo cổ Suối Trình.